Ngày 31 tháng 5, Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Nam khóa 18, nhiệm kỳ 2016-2021 đã tổ chức kỳ họp thứ 8, kỳ họp bất thường để xem xét thảo luận thông qua các nghị quyết về các vấn đề có tính chất cấp bách.
Tại kỳ họp, các đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Nam đã tập trung xem xét, thảo luận và nghị quyết thông qua các nghị quyết về những vấn đề có tính chất cấp bách, phục vụ điều hành phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.

Giải quyết những nội dung phát sinh giữa hai kỳ họp. Kỳ họp cũng đã tiến hành kiện toàn một số chức danh Ủy viên Ủy ban Nhân dân tỉnh, nhiệm kỳ 2016-2021 và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Hà Nam khóa 18, nhiệm kỳ 2016-2021 đối với đại biểu chuyển công tác khỏi địa bàn tỉnh.